Nón lá hơn 17 đô la Mỹ một chiếc, hay giỏ mây có giá 60 đô la Mỹ một chiếc, lọt vào top 10 sản phẩm bán chạy nhất trên sàn Amazon sau 7 ngày đưa lên. Giá rẻ hơn so với thịt lợn trong nước, hiện thịt lợn nhập khẩu đang được hầu hết các doanh nghiệp nhập để chế biến thực phẩm giò chả xúc xích, khiến lượng thịt lợn nhập khẩu 6 tháng đầu năm tăng đến gần 6 lần. 6 tháng đầu năm, có 5.647 tấn thịt heo được nhập khẩu qua cửa khẩu hải quan Thành phố Hồ Chí Minh, tương đương kim ngạch 10,29 triệu đô la Mỹ, tăng gần 4.800 tấn và 8,1 triệu đô la Mỹ về kim ngạch so với 6 tháng đầu năm 2018.
Trong đó nhập khẩu nhiều nhất từ các nước Brazil, Mỹ, Ba Lan và Bỉ.
Mới đây, một hành khách 39 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh vừa bị nhà chức trách hàng không sân bay Nội Bài phạt 4 triệu đồng vì lén hút thuốc trong nhà vệ sinh khi máy bay đang bay.
Dù được cảnh báo không được hút thuốc trong chuyến bay, kể cả trong nhà vệ sinh.
nhưng nhiều hành khách vẫn cố tình vi phạm, hành vi này có thể bị xử phạt tới 4 triệu đồng.
Nhà chức trách cũng có thể cấm bay với hành khách không nộp tiền phạt vì hút thuốc lá khi máy bay đang bay.
Tỷ lệ lợi suất cho thuê tại Hà Nội thường thấp hơn thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, những vị trí của các dự án căn hộ cao cấp tại Hà Nội lại rất đẹp, phần lớn đều ở các vị trí vàng.
Do vậy, sự quan tâm của các nhà đầu tư, trong đó có nhà đầu tư nước ngoài đang gia tăng đối với phân khúc căn hộ cao cấp tại Hà Nội.
Theo Bộ Xây dựng, tại tp hcm, trong quý 2 năm 2019, phân khúc căn hộ cao cấp giá tăng khoảng 0,67% so với quý I.
cao hơn mức tăng giá bình quân của căn hộ trung cư là sáu mươi hai
Trong khi đó, căn hộ cao cấp tại Hà Nội đang có mức giá bình quân vào khoảng 3.000 usd một mét vuông và giá không tăng trong nửa đầu năm 2019.
Tỷ lệ lợi suất cho thuê tại Hà Nội cũng thường thấp hơn tp hcm.
Tuy nhiên, phân khúc căn hộ cao cấp tại Hà Nội lại đang được các nhà đầu tư, trong đó có nhà đầu tư nước ngoài quan tâm.
Chúng ta đang nhận thấy có xu hướng các nhà đầu tư nước ngoài từ thành phố Hồ Chí Minh ra tìm hiểu thị trường Hà Nội, có thể nói với một tần suất gia tăng rất là nhiều.
Bởi lẽ trong thành phố Hồ Chí Minh dường như họ đang thấy rằng là đang nhiều hơn cái lượng căn hộ cao cấp và sự cạnh tranh cũng rất là mạnh.
Theo đánh giá của Savills Việt Nam, các chỉ số thị trường của Hà Nội trong nửa đầu năm 2019 đều rất tốt và có sức hút.
Nhiều nhà đầu tư nước ngoài quan tâm hơn đến thị trường Hà Nội, trong đó nổi lên là các nhà đầu tư đến từ Hàn Quốc.
Ngày 22 tháng 7 vừa qua.
Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam vừa thông qua văn kiện giao dịch với nhà đầu tư chiến lược nước ngoài.
Theo đó, BIDV sẽ phát hành riêng lẻ cho đối tác Kep Hanabank Hàn Quốc 603.302.706 cổ phần, tương ứng tỷ lệ 15% vốn điều lệ của BIDV sau khi đầu tư.
Tổng giá trị của giao dịch là 20.295 tỷ 103 triệu 029.840 đồng.
BIDV và Kep Hana Bank đang thực hiện các thủ tục cần thiết theo quy định của pháp luật hai nước.
Để sớm hoàn tất giao dịch trên.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế gửi đến quý vị và các bạn những thông tin cập nhật vào lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần.
Hoặc trên trang web nhândântv vn và qua YouTube Truyền hình Nhân dân.